Còn tại tỉnh Đồng Nai, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng.
Gồm Phùng Văn Doanh, 26 tuổi, ngụ tại thành phố Biên Hòa, Nguyễn Văn Quang, 24 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Phùng Văn Tiến, 26 tuổi, quê ở thành phố Hà Nội để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngoài ra, cơ quan công an đang tiếp tục xác minh xử lý đối với một số đối tượng liên quan khác.
Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 9, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện Tiến và Phùng Văn Thủy, 27 tuổi, quê ở thành phố Hà Nội, đang thu tiền trả góp của một người phụ nữ.
Ở phường Long Bình, thành phố Biên Hòa. Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai đang làm thuê cho Phùng Văn Doanh.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã tiến hành làm việc với Doanh và thực hiện việc khám xét nhà của đối tượng này.
Tại trung cư ở phường Thanh Bình, thành phố Biên Hòa, thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua điều tra ban đầu, lực lượng công an xác định chỉ trong khoảng thời gian 2 tháng gần đây, Doanh và đồng bọn.
Đã dùng 217 triệu đồng cho nhiều người vay với lãi suất từ 17 cho đến 42% một tháng, thu lợi bất chính gần 60 triệu đồng.
Ngoài ba đối tượng nói trên, còn một số đối tượng liên quan khác, hiện lực lượng công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý theo đúng quy định.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Mạnh Cường, 38 tuổi, trú tại phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, là nhân viên đại diện của hãng hàng không Macau tại sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Đối tượng Cường đã lợi dụng vị trí công việc của mình để có hành vi gian dối với một vị khách quốc tịch Trung Quốc.
Nhằm chiếm đoạt số tiền mà người này đã nhờ Cường mua giúp một lượng lớn khẩu trang mang về nước.
Cụ thể vào ngày 25 tháng 1, ông Rung Kaipua và ông Wang Chicheng là thành viên của Hiệp hội Chi Si Chiết Giang.
Nhập cảnh vào Việt Nam đến Đà Nẵng để thu mua khẩu trang y tế.
Khi có được 100.000 cái khẩu trang, ông Rung Kaipua đến làm việc với Cường để chuyển số hàng trên trở về nước.
Nắm bắt được nhu cầu này, Cường nói dối là có nguồn cung bán 75.000 cái khẩu trang y tế.
Và đã được ông Rung Kaipua đồng ý mua ngay, chuyển khoản luôn số tiền là 70.000 tệ vào tài khoản mà Cường cung cấp.
Đến ngày trở về nước, ông.
Kaipua yêu cầu Cường mang hàng đến thì Cường thoái thác với lý do là hàng bị thất lạc và không chịu trách nhiệm.
Đến lúc bị phát hiện, Cường đã chiếm đoạt số tiền hơn 600 triệu đồng và 42 thùng khẩu trang y tế.
số tiền chiếm đoạt được cường dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân